các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã nắm được thông tin. Anh Khánh nói, chúng tôi đã lường trước được rồi, tuy nhiên mọi việc diễn ra hơi nhanh so với những tính toán của nhóm.
Chúng tôi có kế hoạch lắp lại phao khác trong tuần sau.
Anh Khánh mong muốn mỗi người dân nên nâng cao ý thức.
Nếu không có mục đích chính đáng và cần thiết, thì không nên lấy những chiếc phao mà nhóm đã lắp trên các cây cầu.
Bởi những chiếc phao được lắp trên cầu dù nhỏ, đôi khi sẽ cứu được một mạng người.
Anh nói thêm, sang tuần chúng tôi sẽ lắp đặt thêm trên cầu Đuống và cầu Đông Trù.
Trên đường quay về, chúng tôi sẽ lắp lại các phao đã mất trên cầu Nhật Tân và cầu Chương Dương.
Và theo thông tin mới nhất vào chiều 19 tháng 5, đại diện Công ty Cổ phần Công trình Giao thông Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã tạm thu lại những phao cứu sinh để làm việc với nhóm tình nguyện.
Vị lãnh đạo thông tin, những phao cứu sinh này không bị mất cắp mà chúng tôi tạm thu lại để làm việc với nhóm tình nguyện.
Họ chủ động treo phao lên cầu mà chưa làm việc và có sự thống nhất với đơn vị quản lý.
Theo vị này, đơn vị hoàn toàn ủng hộ hoạt động treo phao cứu sinh trên cầu với hy vọng giúp đỡ các nạn nhân đuối nước.
Tuy nhiên, nhóm tình nguyện cần làm việc với ban quản lý hay chính quyền địa phương trước khi thực hiện.
Trước đó, một lãnh đạo phường của quận Long Biên cho biết đã nắm được hoạt động treo phao cứu sinh trên cầu Long Biên của một nhóm tình nguyện viên.
Theo vị này, việc treo phao trên cầu liên quan đến mảng văn minh đô thị.
Nếu đảm bảo an toàn, có người trực chốt khi có tình huống xấu, rồi thả phao cứu người thì đó là hành động đẹp.
Vị lãnh đạo nói, tuy nhiên, phường cũng cần kiểm tra và xác minh thêm vì nhóm này chưa làm việc với chúng tôi.